Tiếp tục với những nội dung khác, vào sáng nay Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tiếp nhận hiện vật được hiến tặng là ba tác phẩm tranh sáng tác về Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo.
Ba tác phẩm tranh sáng tác về Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo gồm Phác thảo Bác Hồ viết tuyên ngôn độc lập, Bác Hồ viết tuyên ngôn độc lập, Giải đi sớm.
Được ông Đoàn Văn Đức, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội và gia đình ông Nguyễn Văn Đức, con trai họa sĩ Văn Giáo hiến tặng cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Những tác phẩm trên có ý nghĩa quan trọng trong công tác nghiệp vụ của Bảo tàng Hồ Chí Minh, làm phong phú thêm kho hiện vật về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng vĩ đại của người.
Đây chính là những tác phẩm nghệ thuật gốc mang nhiều giá trị, thể hiện tấm lòng kính yêu Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo, người đã dành cả cuộc đời để vẽ chân dung Bác Hồ.